Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thuật.
Trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Đàm Gia Huy, chú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 26 tháng 5, anh Huy cùng hai người bạn đi hát karaoke.
Do anh Huy bị say và không thanh toán tiền nên chủ quán có gọi Nguyễn Hữu Thuật đến để đưa những người này về.
Tuy nhiên hai bên lại xảy ra xô xát.
Thuật đã dùng tuốc nơ vít đâm hai nhát vào ngực và đầu của anh Huy.
Khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với tỷ lệ tổn thương là 50%.
Còn tại Kiên Giang, sau khi có kết quả giám định thương tật đối với bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã bắt tạm giam Lê Văn Mỹ.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày 8 tháng 12 năm 2022.
Mỹ đến một nhà trọ để chơi.
Thì gặp anh Nguyễn Văn Tâm, chú tỉnh Đồng Tháp.
Nhớ lại chuyện trước đây anh Tâm thường chửi mình nên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Mỹ đã dùng dao đuổi và đâm hai nhát vào người anh Tâm gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Mỹ đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí.
Kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Mỹ gây ra cho anh Tâm là 34.
Tỷ đồng là quy mô một đường dây đánh bạc liên tỉnh vừa được công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an triệt phá.
Cơ quan công an đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh khám xét khẩn cấp.
Đối với 9 đối tượng, tạm giữ gần 200 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều đồ vật trang sức bằng kim loại màu vàng.
Một xe ô tô, 10 xe máy, 20 điện thoại di động.
Một máy tính bảng, ba máy tính sách tay dùng vào việc đánh bạc.
Nhiều thẻ ATM và nhiều sổ sách, giấy tờ ghi chép tiền cá cược.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận thực hiện hành vi đánh bạc.
Qua các trang cá cược bóng đá như sbobet, ibet 888, trang đá gà sv 88.
Tổ chức mua bán lô đề của các đài miền Nam, miền Bắc.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thời gian vừa qua, các lực lượng chức năng, báo chí liên tục tuyên truyền cảnh báo.
Về các hình thức lừa đảo và gần đây nhất các diễn đàn về an ninh mạng.
Đã phát hiện và đưa ra cảnh báo về thủ đoạn mới của tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Đó là mạo danh cơ quan thuế nhằm tấn công chiếm quyền điều khiển thiết bị di động.
Sử dụng hệ điều hành Android, qua đó chiếm đoạt các tài khoản mạng xã hội.
Thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng của người dùng.
Về thủ đoạn, ban đầu các đối tượng giả danh tri cục thuế gọi điện cho người dùng.
Doanh nghiệp, hướng dẫn tải ứng dụng nộp thuế mới trên thiết bị Android.
Bằng tệp tin đuôi APK là tập tin dùng để cài đặt ứng dụng trên hệ điều hành Android.
Đối tượng hướng người dùng truy cập trang web.
Gov live với giao diện được thiết kế giống giao diện cài đặt ứng dụng bình thường trên điện thoại.
Tiếp đó, đối tượng sẽ sử dụng trình điều khiển từ xa để tấn công vào thiết bị chuyển tiền đi.
Và tắt toàn bộ thông báo biến động số dư qua ứng dụng ngân hàng, tin nhắn SMS để chúng ta chưa kịp phát hiện.
Ngoài ra, do có quyền điều khiển thiết bị của nạn nhân nên đối tượng hoàn toàn có thể thực hiện các hành vi vi phạm khác.
Như chiếm đoạt dữ liệu cá nhân, thông tin, hình ảnh, tài liệu, tống tiền, phát tán bất hợp pháp, bán cho bên thứ ba.
Theo đánh giá của các chuyên gia, đây là thủ đoạn mới của tội phạm sử dụng công nghệ cao với tính chất đặc biệt nguy hiểm.
Mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trên không gian mạng, đặc biệt là không truy cập vào các trang web nghi vấn.
Trang web giống giao diện của cơ quan nhà nước nhưng có tên miền lạ như Live IO.
Cũng như không cài đặt các ứng dụng không rõ nguồn gốc, không phải từ kho ứng dụng chính thống.
Chỉ vì 300 đến 400 nghìn đồng mà Nguyễn Thị Lan trú tại thành phố Vĩnh Long chấp nhận đánh đổi cuộc sống tự do của mình.
Lan vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát vào ngày 23 tháng 5, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Tiến hành mật phục kiểm tra Lan khi đang điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 1 tại khu vực xã Phú Thịnh.
Huyện Tam Bình.
Qua kiểm tra người và phương tiện của Lan, lực lượng công an thu giữ 6 túi chứa methamphetamine có khối lượng gần 100 g.
Và heroin có khối lượng hơn 220 g.
Lan khai nhận số ma túy này là vận chuyển thuê cho một thanh niên từ tỉnh Tiền Giang về thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long để giao.
Mỗi lần giao ma túy thành công, Lan được trả từ 300 đến 400 nghìn đồng.
Ngày hôm qua tiếp tục thực hiện chuyên đề của Bộ Công an về tăng cường xử lý người điều khiển phương tiện ô tô.
Xe máy sử dụng thức uống có cồn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã chủ động áp dụng nhiều phương thức mới, tăng cường thêm nhiều tổ tuần tra.
Phối hợp cùng các tổ chuyên đề để bảo đảm trong quá trình dừng phương tiện không gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Phương án này cũng hạn chế tối đa việc các đối tượng vi phạm đột ngột quay đầu bỏ chạy khi phát hiện có tổ công tác trực ở phía trước.
Thiếu tá Vương Đình Huỳnh, đội cảnh sát giao thông số 4 cho biết.
Hai tháng trở lại đây, số trường hợp vi phạm nồng độ cồn đã giảm nhiều, tuy nhiên vẫn có những trường hợp người dân chủ quan.
Trong số 5 trường hợp bị đội cảnh sát giao thông số 4 xử phạt vào chiều ngày 29 tháng 5, có 3 trường hợp vượt mức kịch khung.
Có trường hợp vi phạm lấy lý do vì thời tiết nắng nóng quá nên đã uống một cốc bia để giải nhiệt.
Theo đại diện đội cảnh sát giao thông số 4, những trường hợp sử dụng thuốc sâu răng, siro hay nước xúc miệng.
Khiến máy đo nồng độ cồn cho kết quả sai là rất hiếm.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm tra lại nhiều lần để đảm bảo độ chính xác và không xử oan cho người dân. Thưa quý vị và các bạn.
Liên quan đến vụ việc công dân Việt Nam được lực lượng chức năng Philippines giải cứu vào ngày 4 tháng 5 năm 2023.
Tại tỉnh Pampanga, gần thủ đô Manila của Philippines.
Thời gian qua, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Cục lãnh sự và Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng sở tại, thăm hỏi, hỗ trợ, phỏng vấn.
Lên danh sách và thu thập thông tin các công dân Việt Nam, đặc biệt là những người không có giấy tờ đi lại còn giá trị. Ban chỉ đạo bảo hộ công dân của Bộ Ngoại
đề bảo độ chính xác và không sửa oan cho người dân việt nam được lực lượng chức năng philippines giải cứu vào ngày bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba